Hôm nay sẽ có 60 tỉnh thành phố cho học sinh trung học phổ thông đi học trở lại.
Quyết định này được Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành đưa ra dựa trên tình hình thực tế.
Trong công tác ứng phó với dịch COVID-19.
Trong 60 tỉnh thành phố nêu trên, hầu hết đều tiếp tục cho học sinh mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở được nghỉ học từ 1 đến 2 tuần.
Cá biệt có tỉnh Bắc Giang quyết định cho học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông.
đi học trở lại vào ngày hai tháng ba
2 tháng 3, Nghệ An, Hòa Bình thì quyết định cho học sinh mầm non.
Tiểu học nghỉ đến hết ngày 15 tháng 3, trung học cơ sở nghỉ hết ngày 8 tháng 3.
Hầu hết các địa phương đều cho học sinh trung học phổ thông đi học trở lại.
Riêng thành phố Đà Nẵng cho học sinh lớp 10, lớp 11 tiếp tục nghỉ.
Riêng lớp 12 đi học từ ngày hôm nay.
Hà Nội thì cho toàn bộ học sinh các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Nghỉ đến hết ngày tám tháng 3.